Thưa quý vị, chiều nay 16 tháng 11 theo giờ địa phương, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại tòa nhà chính phủ Thái Lan, thủ đô Bangkok.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha và phu nhân chủ trì lễ đón.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc là lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm chính thức Thái Lan.
Trước thềm hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC lần thứ 29.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Prayut Chan-o-cha dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao hai nước tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Prayut Chan o cha bày tỏ vui mừng được đón tiếp Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sang thăm chính thức Thái Lan.
Nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm đầu tiên của lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới Thái Lan kể từ đại dịch COVID-19.
Và ngay trước thềm kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
thủ tướng prayuth chan o cha bày tỏ vui mừng được đón tiếp chủ tịch nước nguyễn xuân phúc và thủ tướng prayuth chan o cha kể từ đại dịch covid mười chín